Kính chào quý vị và các bạn, thưa quý vị, thang máy không còn là điều gì xa lạ trong những tòa cao ốc, chung cư nhiều tầng.
Đáng nói đây cũng là nơi được nhiều đối tượng nhắm đến để ra tay làm bậy với phụ nữ.
Tuy nhiên vỏ quýt dày thì có móng tay nhọn, không phải phải yếu nào cũng dễ dàng bị bắt nạt như vậy.
Ngay sau đây, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi điểm lại các pha phản đòn cực gắt của hội khai sinh khi bị kẻ xấu cướp đồ, đụng chạm trong thang máy. Ngang nhiên dùng dao đe dọa định cướp túi xách trong thang máy.
Ngăn ngừa, chưa chắc đã có bảo vệ giám sát và kịp thời ra tay trợ giúp. Chính vì vậy, nếu thấy có người đáng ngờ đứng chờ thang máy, bạn không nên vào cabin cùng họ. Nếu thấy an toàn, bạn có thể vào thang máy cùng đối phương, nhưng hãy để họ chọn tầng trước tiên.
Khi đối phương được nhường nhưng vẫn cố tình để bạn chọn trước, cần cảnh giác và thoát khỏi thang máy ngay tầng sau nếu thấy không an toàn.
Trong trường hợp bị tấn công, bạn cần cố gắng ấn càng nhiều tầng càng tốt để thang máy dừng lại và mở cửa ở mỗi tầng.
Bạn cũng nên vừa chống cự vừa hét lớn để làm kẻ xấu bất ngờ và kêu gọi trợ giúp.
Bị cướp trắng trợn ngay trong thang máy, thiếu nữ lập tức có pha tung cước phản đòn đẹp mắt rồi hạ gục hai tên côn đồ chỉ trong nháy mắt.
Đừng tưởng chị đây nhỏ bé mà dám coi thường nhà.
Trích xuất camera thấy rằng một thiếu nữ bước vào thang máy rồi bấm số tầng để đi lên.
Vài giây sau, cửa thang máy mở ra và hai thanh niên cao to bước vào.
Khi cửa thang vừa đóng lại, một trong hai tên đã đưa tay giật đi chiếc túi trên tay cô gái.
Thật không may cho chúng.
Khi đã đụng trúng phải một cao thủ.
Chỉ trong nháy mắt, cô gái nhỏ đã hạ gục được hai tên cướp với những đòn thế đẹp mắt.
Ngay sau đó cô gái lấy lại chiếc túi xách rồi nhanh chóng rời đi.
Danh tính nữ hiệp nhỏ nhắn vẫn chưa được làm rõ, nhưng nhiều khả năng cô bé đã theo học võ thuật nhiều năm nên mới có thể xuất chiêu mượt mà và uy mãnh đến vậy.
Ngay sau khi được đăng tải, đoạn clip đã nhanh chóng nhận về nhiều sự quan tâm, chú ý của cư dân mạng.
Nhiều người cũng dành lời khen cho khả năng xử lý tình huống nhanh nhạy của cô gái trẻ.
Theo tâm lý chung.
Mọi người thường rất cẩn thận khi đi trên đường, còn lúc đã bước vào thang máy để lên nhà thì ý thức cảnh giác lại hầu như không được quan tâm đến.
Vì vậy, trước khi có thể rơi vào tình huống bị cướp giật trong thang máy.
Thì mọi người hãy tự học cách đề phòng và ngăn ngừa nếu lỡ gặp phải tình huống tương tự như trên.

người phụ nữ đã tung đòn hạ cục hắn trong tích

người phụ nữ đã tung đòn hạ cục hắn trong tích

Cụ thể, trong thang máy chỉ có hai người, gã đàn ông liền tiến gần về phía người phụ nữ rồi giở trò bậy bạ.
Ngay lập tức, người phụ nữ này hất tay kẻ xấu ra rồi liên tiếp tấn công hạ gục hắn trong tích tắc.
Đụng trúng nữ cao thủ, tên này chỉ có thể đứng im chịu đòn.
Không dám làm gì đến khi người phụ nữ mở cửa thang máy bước ra.
Clip sau đó được chia sẻ rộng rãi lên mạng xã hội để mọi người cảnh giác.
Đa số ý kiến đều hết lời tán dương màn phản đòn đáng đồng tiền bát gạo của chị đẹp.
Vụ việc cũng một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng tội phạm quấy rối ngày càng lộng hành manh động. Các chị em khi đi ra ngoài.
Đặc biệt là khi sử dụng thang máy, hãy tự tập cho mình những thói quen, cách nhìn nhận vấn đề.
Và những phản xạ cần thiết khi có sự cố xảy ra bất ngờ.
Còn các bạn nghĩ sao về các màn phản đòn cực gắt này của hội chị em?
Đừng quên để lại ý kiến của mình bên dưới phần bình luận cho chúng tôi biết nhé!
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.